Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm sôi động nhất đối với nhiều lĩnh vực kinh tế, trong đó có thị trường bất động sản.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm Novaland Expo diễn ra đã thu hút đông đảo nhà đầu tư, khách hàng, đối tác tìm kiếm những dịch vụ, sản phẩm bất động sản đa dạng.
Trong khuôn khổ triển lãm, khách hàng có cơ hội tìm hiểu, cảm nhận rõ nét những giá trị lâu dài, bền vững từ các chuỗi dự án bất động sản và hệ sinh thái dịch vụ được cung cấp bởi Novaland.
Trong đó nổi bật là các dòng sản phẩm chủ lực đã và đang được phát triển như bất động sản trung tâm, bất động sản khu đô thị vệ tinh, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng tại các địa phương có giao thông kết nối thuận lợi, giàu tiềm năng du lịch, v.v.
Tiêu biểu như các dự án The Trend Manhattan ở quận 1, Aqua City tỉnh Đồng Nai, Novaworld Phan Thiết, Novaworld Hồ Tràm, v.v.
Tại triển lãm còn diễn ra nhiều hội thảo chuyên đề về xu hướng, kinh nghiệm đầu tư, phương pháp sống xanh, thu hút nhiều người quan tâm.
Liên quan đến số lượng lớn ma túy trôi giạt trên biển tại các tỉnh miền Trung, ngày 4 tháng 12, Đại tá Nguyễn Văn Hiệp, Phó Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng biên phòng các tỉnh đã đến hiện trường kiểm tra số lượng, lập biên bản vụ việc và thu giữ tang vật.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất các thủ tục để trưng cầu giám định về chất bên trong và khối lượng của số ma túy trôi giạt trên biển.
Ở ba tỉnh miền Trung.
Trong những ngày qua, đồng thời tuyên truyền vận động người dân nếu phát hiện các vật nghi ma túy cần trình báo và giao nộp cho cơ quan chức năng để giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12, người dân ba tỉnh miền Trung gồm Quảng Nam, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị liên tiếp phát hiện, thu giữ và giao nộp cho lực lượng chức năng một lượng lớn ma túy trôi giạt gần bờ biển.
Đã nhiều lần, Ủy ban nhân dân xã Đội Sơn đề nghị các cấp ngành tiếp tục tập trung tu bổ nhưng vẫn chưa được thực hiện. Nhà nó đứng.